Xin kính chào quý vị và các bạn. Trong 3 ngày tới, do rãnh áp thấp tạm thời dịch chuyển xuống phía Nam và hoạt động yếu đi.
Nên tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ chỉ còn mưa dông ở diện cục bộ, tập trung về chiều tối.
Ban ngày sẽ có nắng sớm với mức nhiệt trưa chiều phổ biến từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Tương tự ở phía Đông Bắc Bộ cũng chỉ duy trì mưa rông ở diện vài nơi.
Ban ngày trời phổ biến là mây thay đổi, có nắng với mức nhiệt trưa chiều dao động từ 32 đến.
35 độ. Khu vực Trung Du và Đồng Bằng.
Nhiều nơi còn vượt ngưỡng 35 độ. Vì vậy mà người dân nơi đây cần bổ sung khoáng chất.
Cũng như là vitamin đầy đủ để giữ gìn sức khỏe.
Khu vực Trung Bộ trong ngày mai, do ảnh hưởng của rãnh mây rông có xu hướng dịch chuyển dần xuống phía Nam.
Nên khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh sẽ xuất hiện những cơn mưa rải rác về chiều tối.
Sau đó từ ngày 28 mưa giảm chỉ còn ở diện cục bộ.
Phần còn lại của khu vực trong 3 ngày tới phổ biến ít mưa, ngày nắng nhiều.
Thời tiết tương đối ổn định.
Với mức nhiệt toàn vùng từ 31 đến 35 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận do không chịu ảnh hưởng của giải thời tiết xấu.
Nên trong 3 ngày tới phổ biến có mây thay đổi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Mưa rào và dông nếu có cũng chỉ ở diện cục bộ với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nền nhiệt ngày đêm giao động từ 24 đến 36 độ.
Vùng cao Tây Nguyên do gió mùa Tây Nam hoạt động yếu đi.
Nên những cơn mưa rào và rông có xu hướng giảm nhẹ.
Tuy nhiên, cục bộ vẫn có những điểm đạt lượng mưa khá.
Nên người dân cần đề phòng với rông sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ban ngày trời có nắng nhiều hơn, trưa chiều từ 28 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, do chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động yếu.
Nên phổ biến có mây thay đổi, ngày có nắng.
Về chiều tối, khu vực sẽ có mưa rào và rông ở diện cục bộ.
Trong cơn dông cần đề phòng rông sét và gió giật mạnh.
Nền nhiệt ngày đêm tại đây dao động từ 24 đến 34 độ.